Ông Tính nhấn mạnh về mức hỗ trợ 5 triệu đồng mỗi em là mức hỗ trợ chung của thành phố.
Chứ không thuộc gói đỡ đầu nào.
Tất cả các em mồ côi do dịch Covid-19 đều được nhận danh sách sẽ đăng ký tại cấp phường xã.
Là một trong những đơn vị đỡ đầu cho 41 em nhỏ mồ côi vì dịch.
Ông Lê Văn Minh, Chủ tịch Công đoàn Tổng công ty Điện lực Tp Hcm cho biết.
Đã liên hệ Sở Lao động Thương binh và Xã hội nhận hỗ trợ 35 em trong cao điểm đỉnh dịch.
Sau đó, đến tháng 12, đơn vị tiếp tục phối hợp với trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Nhận hỗ trợ thêm 6 em, mức hỗ trợ là 2 triệu đồng một tháng một em.
Tương đương 24 triệu đồng một năm cho đến khi các em đủ 18 tuổi, tổng kinh phí khoảng 7,2 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cùng với Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã trao số điện thoại, đầu mối phụ trách việc đỡ đầu của từng đơn vị cho gia đình các em.
Khi cần việc liên hệ sẽ nhanh chóng thuận tiện.
Đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội cũng đưa ra giao kết với các người thân các em.
Sẽ trao tiền hỗ trợ hai lần vào mỗi năm vào dịp kết thúc học kỳ 1 và kết thúc năm học.
Khi nhận tiền sẽ đưa ra kết quả học tập của từng kỳ.
Đây là điều kiện ràng buộc để người thân động viên các cháu đi học, không bỏ học giữa chừng.
Mới đây, Công đoàn viên chức Việt Nam thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ban hành hướng dẫn số 438.
Về việc rà soát, lập hồ sơ đề nghị cho sổ tiết kiệm Công đoàn Việt Nam.
Cho trẻ em mồ côi là con đoàn viên công đoàn tử vong vì dịch COVID-19.
Theo đó, mức trao đối với trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn, mồ côi.
Do cha hoặc mẹ tử vong vì dịch COVID-19 là sổ tiết kiệm trị giá 10 triệu đồng một cháu.
Đối với trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn mồ côi do cả cha và mẹ tử vong.
Vì dịch COVID-19 là sổ tiết kiệm trị giá 20 triệu đồng một cháu.
Bao gồm cả trường hợp cha hoặc mẹ là người đơn thân.
Chương trình trên.
Chỉ áp dụng đối với trẻ em dưới 16 tuổi, mồ côi cha mẹ hoặc cả cha và mẹ.
Bao gồm cả trường hợp cha hoặc mẹ là người đơn thân, tử vong vì dịch covid mười chín.
Người tử vong phải là đoàn viên công đoàn.
Trường hợp đoàn viên công đoàn tử vong nhận con nuôi thì phải đảm bảo đầy đủ các thủ tục pháp lý.
Về điều kiện, trình tự, thủ tục nhận con nuôi theo quy định của pháp luật.
thời điểm thực hiện hỗ trợ tính từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai